Nổ súng để vây bắt đối tượng mua bán trái phép chân ma túy, Công an thành phố Vinh, tỉnh Nghệ An và các lực lượng phối hợp đã thu giữ tổng cộng gần 27 kg ma túy, bao gồm 18 kg ma túy đá, 3 kg ketamin, 50.000 viên ma túy tổng hợp, ngoài ra còn có súng và đạn.
Tại khu vực đường mòn Hồ Chí Minh thuộc xã Thanh Tịnh, huyện Thanh Chương, tỉnh Nghệ An, lực lượng chức năng phát hiện Phạm Xuân Tài điều khiển xe ô tô mang theo số lượng lớn ma túy nên đã bố trí lực lượng thành nhiều lớp tổ chức chốt chặn bắt quả tang đối tượng.
Quá trình bắt giữ, đối tượng cố thủ trong xe, trên tay cầm sẵn khẩu súng quân dụng đã lên đạn, sẵn sàng chống trả. Tuy nhiên, nhờ chủ động bố trí chiến thuật chặt chẽ, các tổ công tác đã nhanh chóng tiếp cận, đập vỡ kính lái, khống chế kịp thời, tước vũ khí, bắt giữ đối tượng, thu giữ tang vật, đảm bảo an toàn cho cán bộ tham gia và người dân.